Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những kết quả mà huyện Mang Thít.
Tỉnh Vĩnh Long đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu lãnh đạo huyện Mang Thít cần theo dõi, báo cáo những vấn đề khó khăn.
Nhất là các vấn đề về giao thông, tập trung giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục quan tâm chăm lo nhà ở cho người nghèo, quan tâm đến giáo dục hướng nghiệp, giải quyết việc làm.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả của cơ quan công quyền, cải cách hành chính.
Ra soát lại đội ngũ cán bộ, tổ chức bồi dưỡng, đào tạo để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước đó, đồng chí Võ Văn Thưởng đã đến dự lễ công nhận trường Trung học cơ sở An Phước.
Xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đạt chuẩn quốc gia.
Trường Trung học cơ sở An Phước hiện có.
Có 15 lớp học với 475 học sinh, đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên đều đạt chuẩn và trên chuẩn.
Giáo viên giỏi các cấp tính đến nay chiếm trên 57.
Chất lượng giáo dục đào tạo ngày càng được nâng lên.
Tỷ lệ học sinh giỏi tăng, giảm tỷ lệ học sinh yếu kém về học lực và hạnh kiểm.
Trường Trung học cơ sở An Phước đến nay đã chính thức đạt các tiêu chuẩn để được công nhận là trường chuẩn quốc gia.
Đây là động lực góp phần vào mục tiêu đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục.
Nâng cao chất lượng dạy và học của các trường trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long nói chung.
Ngành giáo dục huyện Mang Thít nói riêng.
Nhân dịp này, 10 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn của trường Trung học cơ sở An Phước.
Đã được trao 10 suất học bổng, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.